Đài Tiếng Nói Việt Nam và Đài Phát thanh Quốc gia Campuchia tăng cường giao lưu hợp tác trong lĩnh vực truyền thông.
Đó là nội dung của biên bản thỏa thuận hợp tác giữa hai đài vừa được ký kết vào chiều ngày 21 tháng 12 tại trụ sở Trung tâm Phát thanh Quốc gia.
Theo đó, hai bên sẽ tăng cường việc phát trên sóng đài phát thanh các tin, bài phóng sự, các chương trình nghệ thuật, văn học.
Về những bài học kinh nghiệm, những thành tiệu trên lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội của mỗi nước.
Nhằm phát huy truyền thống tốt đẹp của hai nước trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước hiện nay.
Góp phần tăng cường hơn nữa tình hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Trong lịch sử quan hệ hai nước, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã giúp đỡ Đài Phát thanh Quốc gia Campuchia xây dựng và phát triển cơ sở vật chất kỹ thuật.
Cũng như đào tạo đội ngũ cán bộ phóng viên, biên tập viên.
Trong những năm qua, Chính phủ Việt Nam thông qua Đài Tiếng nói Việt Nam đã thường xuyên hỗ trợ Bộ Thông tin.
Và các đài phát thanh Campuchia về cơ sở vật chất, trang thiết bị kỹ thuật và đào tạo nguồn nhân lực.
Nhằm nâng cao năng lực phủ sóng và chất lượng các chương trình phát thanh truyền hình.
Ngay sau lễ ký kết, Bộ trưởng Bộ Thông tin Vương quốc Campuchia thay mặt chính phủ Campuchia.
Trao tặng huân chương hữu nghị của Chính phủ Hoàng gia Campuchia cho các cán bộ của Đài Tiếng Nói Việt Nam qua các thời kỳ.